Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp bà Marta Machai.
Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Hungary đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng đón tiếp bà Marta Matrai, người bạn thân thiết của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt với Hungary.
Đối tác bạn bè truyền thống và cũng là đối tác toàn diện đầu tiên, duy nhất hiện nay của Việt Nam tại khu vực Trung Đông Âu.
Cho biết Hungary sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực nông nghiệp, khoa học, số hóa với Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Matra Matrai cho biết, Hungary sẽ đảm nhiệm vai trò Chủ tịch luân phiên Hội đồng châu Âu vào nửa cuối năm 2024.
Khẳng định Hungary sẽ hỗ trợ trong việc thúc đẩy các nước thành viên còn lại của EU phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Thúc đẩy EC sớm gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng đối với hàng thủy sản của Việt Nam và các vướng mắc trong quan hệ thương mại hai bên.
Tiếp tục thực hiện những nội dung thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước đã được ký năm 2022.
Chủ tịch Quốc hội nhất trí về chủ đề tọa đàm chuyên đề luật pháp giữa Quốc hội hai nước sẽ được tổ chức luân phiên tại Hungary vào năm 2025.
Chủ tịch Quốc hội chúc Hungary sẽ đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch luân phiên Hội đồng châu Âu.
Mong muốn trên cương vị này, Hungary ủng hộ thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ASEAN EU và ủng hộ phát triển quan hệ Việt Nam EU.